hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong suốt 9 năm đó, tinh thần bất khuất và lòng dũng cảm, quân và dân ta đã làm nên nhiều chiến thắng vang dội.
Từ chiến thắng Việt Bắc Thu Đông năm 1947, chiến thắng biên giới năm 1950, rồi đến năm 1954, bằng trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ, ta đã đánh bại hoàn toàn ý đồ xâm lược của đối phương, kết thúc 9 năm trường kỳ chống thực dân Pháp một cách vẻ vang.
trong suốt chín năm đó tinh thần bất khuất và lòng dũng cảm quân và dân ta đã làm nên nhiều chiến thắng vang dội

Bến Nghiêng cũng là nơi lưu giữ một sự kiện lịch sử đặc biệt quan trọng.
Đó là vào ngày 15 tháng 5 năm 1955, những tên thực dân Pháp cuối cùng đã rút khỏi Hải Phòng.
Và đây là tấm bia chứng tích lưu giữ lại sự kiện lịch sử quan trọng đó.
Đã 61 năm qua đi kể từ những ngày tháng đó, nhưng có những câu chuyện, những cảm xúc vẫn còn thật nguyên vẹn.
Ngày 15 tháng 5 năm 1955, tại Bến Nghiêng, chiếc tàu vận tải quân sự của thực dân Pháp đã đợi sẵn đón đoàn quân thất trận trở về.
Những hình ảnh này đã khơi gợi niềm tự hào về truyền thống đấu tranh bất khuất của dân tộc.
Trong đó có những chiến công của quân và dân đất cảng Hải Phòng, đồng thời làm sống dậy bao ký ức của quê hương mình trong chiến tranh.
Với ông Lợi, khi nói về sự kiện những tên lính Pháp cuối cùng rút khỏi Hải Phòng, trong ông có những ấn tượng thật đặc biệt. Thì cái hôm ấy ở đây nó có diễn ra.

Chào nhau. Từ đây, nhân dân Hải Phòng được tận hưởng trọn vẹn niềm hạnh phúc khi mảnh đất quê hương sạch bóng quân thù.
Suốt thời gian bị kìm kẹp ở trong cái vòng vây của địch, chúng nó đàn áp, bóc lột rồi tàn sát của chúng ta nữa cơ.
Thế nhưng mà cho đến khi mà được bộ đội chúng ta về giải phóng thì nhân dân phấn khởi lắm.
Cứ đi đến đâu thì là.
Cờ đỏ sao vàng tung lên trên đấy, Pháp hết sức ngạc nhiên.
Cứ hễ nó đi vừa đi rút khỏi cái thì là.
Cờ đỏ sao vàng hiện lên đó và dân chúng ta ra sút ra để hoan hô bộ đội về.
Lúc bấy giờ ở đây thì cái người mà chỉ huy về đây là Đỗ Tất Yến.
Khi mà đồng chí Đỗ Tất Yến ấy còn sống ấy, anh em chúng tôi gặp nhau.
Thì ông kể lại mấy cảm xúc mình về để trông thấy bầu bạn, trông thấy bạn bè.
Thì họ tất cả người ta ùa ra.
Người ta ôm chặt đi. Rồi những anh em đồng đội đồng chí bảo còn hãy còn sống cả, thế ôm lấy nhau.
Rồi các bà mẹ ra, thanh niên ra ùa chặt đấy coi đây đây những anh hùng.
sự kiện lịch sử đặc biệt ngày mười năm tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đã đánh dấu sự thất bại thảm hại của thực dân Pháp tại Việt Nam.
Và Bến Nghiêng là chứng tích cho sự thất bại đó.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Bến Nghiêng là nơi đặt dấu chấm hết cho mưu đồ xâm lược của thực dân Pháp.
Kể từ đây, Bến Nghiêng đã trở thành một biểu tượng của chiến thắng.
Đó chính là chiến thắng của niềm tin vào chính nghĩa.
Trong những năm chống Mỹ cứu nước thì Bến Nghiêng lại thực hiện một sứ mệnh lịch sử khác.
Chính tại đây là nơi xuất phát của những con tàu tiếp viện dầu và hàng hóa cho đảo đèn Hòn Dấu.
Để rồi dẫu Mỹ có ném bom ác liệt đến như thế nào.
Thì ngọn hải đăng Hòn Dấu chưa một lần ngừng sáng.
Cùng với đó là câu chuyện về sự quả cảm và kiên cường của những con người.
Ngày đêm bảo vệ đảo đèn Hòn Dấu trong những năm chống Mỹ cứu nước.